Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 đã thống nhất 100% giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Thông tin này đã tạo sự phấn khởi, tin tưởng và những kỳ vọng lớn lao trong nhân dân cả nước.
Bởi đây là sự lựa chọn đúng đắn, hợp lòng dân và rất khách quan.
Sau đây là những ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, đồng chí Nhị Lê, Phó Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.
Coi đây là một tin vui cho toàn Đảng, toàn dân, là một việc mới nhưng không phải là chưa có tiền lệ.

Của lịch sử một cách tất yếu như nó phải đi để chúng ta hành động. Chín mùi từ rất lâu rồi và cũng là xu thế của nhiều quốc gia phát triển trên thế giới.
Còn đồng chí Lê Doãn Hợp, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đánh giá việc Trung ương Đảng nhất trí cao giới thiệu Tổng Bí thư của Đảng vào chức vụ Chủ tịch nước.
Là sáng suốt, khách quan, hợp xu thế thời đại.
Từ khi đại hội 12 thành công đến nay thì rất nhiều việc.
Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư triển khai rất là tốt.
Trong cái thành công chung đó của Đảng có vai trò của người đứng đầu là Tổng Bí thư.
Và có thể nói đồng chí Tổng Bí thư là vào cuộc và nắm bắt lòng dân rất tốt.
Xử lý các cái tình huống phải nói rất sát và cũng phải nói rất thấu tình đạt lý.
Và cái quan trọng hơn nữa là ai sai chúng ta xử, bất kể đó là người nào.
Thì như thế thì dân chứng tỏ một đảng từ cái tín nhiệm như vậy.
Giao những trọng trách là rất tốt.
Và cái niềm tin này nó phải nói là được đo đếm bằng.
Nửa nhiệm kỳ đại hội rồi.
Theo đồng chí, việc Tổng Bí thư đồng thời là Chủ tịch nước.
Sẽ tạo ra nhiều thuận lợi trong cả đối nội và đối ngoại.
Khi mà Tổng Bí thư kiêm Chủ tịch nước thì bộ máy nó gọn hơn.
Điều hành nó cũng từ chủ trương của Đảng sang điều hành của nhà nước nó nhanh hơn.
Bạn bè quốc tế đến với chúng ta thì nó cũng phải nói là tiếp đón cũng dễ hơn.
Mình ra quốc tế thì vai trò của đảng mình, cái đảng cầm quyền cũng tốt hơn.
Và tôi nghĩ là nó có lợi rất nhiều mặt.
Cùng chung suy nghĩ đó, nhà báo Hải Đường, một cây bút chính luận sắc sảo.
Cho đây là một sự lựa chọn phù hợp ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước thì tôi thấy cũng có những cái thuận lợi.
Và dư luận trong xã hội thì cũng đang tin tưởng.
Đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư là một đồng chí rất là liêm khiết.
Cũng là người kiên quyết đấu tranh chống tham nhũng.
Đã cùng với Bộ Chính trị và Ban Bí thư rồi Trung ương tạo ra một cái làn sóng.
Chống tham nhũng rất mạnh mẽ trong thời gian qua, có tác dụng rất mạnh mẽ trong xã hội.
Bây giờ cái thuật ngữ mà lò lửa chống tham nhũng.
Nó trở thành một cái cụm từ nổi bật trong giai đoạn hiện nay.
Dư luận quần chúng rất hoan nghênh.
Và cho rằng nếu mà đồng chí kiêm Chủ tịch nước thì cũng là một cái dịp rất là thuận lợi.
Và đó cũng là niềm phấn khởi, tin tưởng, tràn đầy những hy vọng lớn lao của đồng bào cả nước.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giới thiệu là.
Nguyễn Phú Trọng là Tổng Bí thư là tới đây là sẽ là phụ trách luôn cái phần Chủ tịch nước.
Tôi thấy là cái mô hình này làm cũng rất là hay.
Là vừa là mặt đảng, rồi là vừa chính quyền.
Thì ở đây tôi thấy có lợi cũng rất là nhiều.
Cái thứ nhất là tập trung được là về cái quyền lực giữa Đảng và nhà nước.
Cái thứ hai nữa là tinh giản được cái bộ máy biên chế.

Là giao lưu với quốc tế.
Thì là đồng chí Tổng Bí thư là vừa Chủ tịch nước thì có quyền là tự đoán rồi tự quyết.
Để rồi là đưa một đất nước chúng ta là sớm hội nhập vào là của khu vực.
Tối hôm qua, đài truyền hình trung ương cũng như thành phố có đưa một cái tin.
Tức là Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã họp và 100% bỏ phiếu nhất trí.
Giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào chức vụ.
Chủ tịch nước.
Thì bản thân tôi mà chúng tôi cũng nghĩ đa số cử tri hết sức là đồng tình.
Và cũng tin rằng Quốc hội cũng là toàn thể cử tri trong cả nước Việt Nam.
Hưởng ứng cái việc đồng chí Tổng Bí thư làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì tại sao nói vậy?
Vì đồng chí xứng đáng, đồng chí đã giữ gìn.
Cái đạo đức sáng ngời của mình.
Và đồng chí ở cương vị nào cũng là ngang tầm với nhiệm vụ của mình.